Tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU diễn ra vào ngày hôm qua.
Các nhà lãnh đạo EU và Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
đã tiến hành thảo luận về an ninh lương thực toàn cầu.
Và các biện pháp trừng phạt Nga liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres tham gia hội nghị thượng đỉnh EU.
Chỉ vài ngày sau khi Liên Hợp Quốc gia hạn thỏa thuận sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian.
Thỏa thuận này giúp vận chuyển ngũ cốc từ các cảng của Ukraine ra thế giới.
Đóng góp vai trò quan trọng trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu.
Dự kiến tại hội nghị, các nhà lãnh đạo sẽ ủng hộ kế hoạch.
Mà các ngoại trưởng đã nhất trí ngày 20 tháng 3.
Về việc cung cấp đạn pháo cho Ukraine trong năm tới.
Liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu, trước thềm hội nghị.
Ông Guterres đã kêu gọi EU dẫn đầu trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Và kiềm chế sự ấm lên của trái đất.